Hai ngày cuối tuần vừa qua là những ngày an ninh mạng trên toàn thế giới và cả Việt Nam.
Phải đối mặt với một vụ tấn công mạng có quy mô rất lớn.
Ước tính khoảng hơn 100.000 máy tính trên khắp thế giới đã bị lây nhiễm mã độc WannaCry.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có những ghi nhận đầu tiên về những thiệt hại.
Và tình hình hiện tại của mã độc được cho là rất nguy hiểm này.
Theo như các chuyên gia an ninh mạng đánh giá, WannaCry cũng tấn công hệ thống máy tính của người dùng.
bằng các lỗ hổng bảo mật như trước đây.
Tuy nhiên, WannaCry có thể xếp vào mức nguy hiểm cao nhất vì vừa lây lan nhanh, vừa có tính phá hoại nặng nề.
Mã độc này có thể lây nhiễm thông qua các cái mạng ngang hàng.
Tức là khi lây nhiễm vào một máy tính thì mã độc sẽ tìm kiếm các cái máy tính ở trong cùng mạng.
Mà có chứa cái lỗ hổng của hệ điều hành Windows.
Nếu máy tính mà có cái lỗ hổng này thì mã độc có thể lây trực tiếp vào cái máy tính đấy.
Mà không cần người sử dụng.
Phải thao tác với email hay là nhấn vào cái đường link lạ.
Ở Việt Nam hiện nay thì theo ghi nhận của chúng tôi thì các con số máy tính bị nhiễm lên tới hàng trăm.
Tập đoàn an ninh mạng BKAV đã đưa ra một công cụ miễn phí để kiểm tra xem máy tính có bị nhiễm WannaCry hay không.
Tính đến thời điểm hiện tại, Việt Nam chưa ghi nhận trường hợp tấn công nào gây sự cố nghiêm trọng.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng đưa ra những khuyến cáo đối với người dùng.
Để giải quyết những hậu quả nếu như gặp phải loại mã độc này.
Trong trường hợp mà không may mà bạn bị nhiễm mã độc và mã hóa toàn bộ dữ liệu.
Thì tốt nhất là không nên trả tiền cho hacker.
Bởi vì không có gì đảm bảo khi bạn trả tiền thì bạn có thể nhận lại dữ liệu.
Tốt nhất là bạn nên tìm lại các cái bản dữ liệu đã được sao lưu trước đó.
Và tạm thời sử dụng thay vì bạn trả tiền cho hacker.
Trong trường hợp mà máy tính đã bị lây nhiễm thì tùy cái mức độ quan trọng của dữ.

Người sử dụng nên liên hệ với các hãng bảo mật chuyên biệt.
Để được tư vấn hỗ trợ giải quyết.
Tuy nhiên trên thực tế, để phòng ngừa nguy cơ lây nhiễm các loại mã độc.
Người dùng cần mở các file văn bản nhận từ Internet trong môi trường cách ly.
Và cài phần mềm diệt virus thường trực trên máy tính để được bảo vệ tự động.